Thưa quý vị, ngày 2 tháng 7 năm 1976, Quốc hội khóa 6 đã nhất trí thông qua.
Các nghị quyết về tên nước, quốc kỳ, quốc huy, thủ đô và quốc ca của nước Việt Nam thống nhất.
Đây là một trong những quyết sách quan trọng của kỳ họp đầu tiên của Quốc hội nước Việt Nam thống nhất.
Thời điểm mà quân và dân ta vừa giành được thắng lợi vĩ đại trong cuộc kháng chiến.
Giành lại độc lập hoàn toàn cho Tổ quốc.
Ngày hôm nay, ngày 2 tháng 7 năm 2020, trong tiểu mục Ngày này năm xưa.
Mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại những hoạt động nổi bật của Quốc hội khóa 6.
Trong giai đoạn cả nước đã độc lập thống nhất.
Và tiến hành xây dựng chủ nghĩa xã hội trên toàn quốc.
Trong lịch sử hình thành và phát triển của Quốc hội Việt Nam.
Thì Quốc hội khóa 6 mang trọng trách lịch sử khi nước Việt Nam thống nhất.
Bước vào giai đoạn xây dựng chủ nghĩa xã hội trên toàn quốc.
Cuộc tổng tuyển cử bầu Quốc hội khóa 6, Quốc hội chung của cả nước.
Đã diễn ra như một ngày hội lớn của dân tộc.
Theo những nguyên tắc thật sự dân chủ, phổ thông, bình đẳng, trực tiếp và bỏ phiếu kín.
Ngay trong kỳ họp thứ nhất, từ ngày 24 tháng 6 đến ngày 3 tháng 7 năm 1976.
Quốc hội khóa 6 đã thể hiện rõ vai trò đặc biệt quan trọng của mình.
Thực hiện xuất sắc các nhiệm vụ đã đặt ra.
Trong đó, ngày 2 tháng 7 năm 1976, Quốc hội đã thống nhất thông qua các nghị quyết.
Về tên nước, quốc kỳ, quốc huy, thủ đô và quốc ca của nước Việt Nam thống nhất.
Ngoài ra trong nhiệm kỳ của mình, Quốc hội còn quyết định chính thức đổi tên.
Thành phố Sài Gòn Gia Định là thành phố Hồ Chí Minh.
Và thông qua hiến pháp mới, Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trong kỳ họp thứ bảy diễn ra vào tháng 12 năm một nghìn chín trăm.
Trong thời kỳ này, Quốc hội đã thiết lập cơ cấu lãnh đạo chung của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nhằm bảo đảm tăng cường sự lãnh đạo của Đảng về mọi mặt, phát huy quyền làm chủ tập thể của nhân dân.
Và vai trò quản lý của nhà nước đối với nền kinh tế, đối với xã hội và đời sống của nhân dân.
Quốc hội khóa 6 cũng đưa ra tuyên bố ghi lại bước đường đấu tranh vẻ vang của dân tộc.
Xác định những nét lớn về nhiệm vụ chiến lược, về đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Trong giai đoạn cách mạng mới.
Quốc hội kêu gọi toàn dân hăng hái tiến quân vào các mặt trận lao động, sản xuất, công tác và học tập.
Vì sự toàn thắng của công cuộc xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, độc lập, thống nhất và xã hội chủ nghĩa.
Tích cực góp phần vào sự nghiệp cách mạng của nhân dân thế giới.
Trên cơ sở này, Quốc hội khóa 6 đã đặt nền móng vững chắc cho hoạt động của các nhiệm kỳ Quốc hội sau này.
Góp phần quan trọng đưa đất nước phát triển nhanh chóng, đột phá và bền vững.